Ngay từ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã tổ chức các chốt đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời chuẩn bị biển báo hướng dẫn phương tiện di chuyển qua địa bàn thành phố Nam Định trong thời gian diễn ra lễ hội.
Gần 150 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông với đầy đủ phương tiện được huy động để thực hiện nhiệm vụ phân luồng đảm bảo giao thông được thông suốt.
Song song với đó, hơn 2.800 cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng quân sự bảo vệ tổ dân phố.
Quản lý trật tự đô thị chia thành 70 chốt với 5 vòng đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời thành lập hai tổ kiểm tra tiếp nhận xử lý vụ việc, hai tổ phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Bốn tổ tuần tra giải quyết giao thông trật tự, không để xảy ra tình trạng chen lấn xô đẩy và mất an toàn.
Đối tượng mang theo 20 bánh heroin và 6.000 viên hồng phiến từ Nghệ An ra Hà Nội.
Lê Hoài Phương, chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã bị công an thành phố Thanh Hóa.
Bắt giữ khi đến ga Thanh Hóa chuẩn bị đi taxi ra Hà Nội.
Qua công tác điều tra nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện đường dây mua bán ma túy liên tỉnh từ Nghệ An qua Thanh Hóa.
Rồi ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Đường dây này do Nguyễn Văn Huy, chú ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Vào chiều ngày 19 tháng 2, một tổ công tác của công an thành phố Thanh Hóa đã mật phục tại ga Thanh Hóa.
Để bắt giữ Lê Hoài Phương, thu giữ 20 bánh heroin, 6 viên hồng phiến.
Đồng thời hai tổ công tác khác của công an thành phố Thanh Hóa tại Nghệ An và Hà Nội.
Đã đồng loạt bắt giữ Nguyễn Văn Huy và Lầu Bá Sành chú ở tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố Nguyễn Văn Huy.
Về tội mua bán trái phép các chất ma túy, Lê Hoài Phương và Lầu Bá Sành.
Về tội vận chuyển trái phép các chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Các đơn vị chức năng tỉnh Điện Biên đang củng cố chứng cứ và hoàn thiện hồ sơ.
Để sớm đưa đối tượng điều khiển xe đâm bị thương một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào hồi 19 h 8 phút ngày 22 tháng 2, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực khối Sơn Thủy, thị trấn Tuần Giáo, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuần Giáo.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính, tuy nhiên không những không chấp hành.
Lò Văn Điệp còn điều khiển xe mô tô chở theo.
Sau một người đã bất ngờ tăng tốc, liều lĩnh lao thẳng vào Trung úy Quảng Văn Trung.
Là cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuần Giáo.
Thành viên của tổ công tác khiến cho đồng chí Trung bị ngã đập mặt xuống đường.
Chảy máu phần đầu, bầm dập chân tay dẫn đến hôn mê bất tỉnh.
Và đã được đồng đội đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác công an tỉnh đã đến thăm, động viên đồng chí Trung úy Quảng Văn Trung.
Hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Phước Trọng Nhân.
Trú tại huyện A Lưới vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Trước đó vào cuối tháng 1 năm 2024, thông qua mạng xã hội Facebook.
Trần Phước Trọng Nhân đọc được thông tin một người quen trước đó có hành vi.
Vi phạm pháp luật và bị công an tạm giữ để điều tra.
Nhân đã chủ động liên hệ với người nhà của nạn nhân để đưa ra thông tin gian dối.
Là có thể giúp đỡ xin giảm án cho nạn nhân.
Tin lời Nhân, người nhà của nạn nhân đã đưa cho số tiền là 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, Nhân không thể thực hiện được mà đã chiếm đoạt số tiền để tiêu xài cá nhân.
Do sợ bị tố giác, Nhân đã chuyển trả 200 triệu cho người nhà của nạn nhân.